Đã thu hút sự quan tâm của công chúng đối với điện ảnh, tạo sức sống mới và động lực để điện ảnh Việt Nam phát triển.
Góp phần quan trọng quảng bá hình ảnh đất nước Việt Nam tươi đẹp, ổn định, mến khách.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này xin được gửi đến quý vị và các bạn những điểm nhấn tiêu biểu của sự kiện này.
Trước tiên, mời quý vị cùng theo dõi các hoạt động văn hóa nổi bật diễn ra tuần qua.
Vừa qua tại Hà Nội, Nhà hát Chèo Việt Nam đã tổ chức kỷ niệm 65 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Tại buổi lễ, các thế hệ nghệ sĩ trèo cả nước đã ôn lại chặng đường lịch sử của nhà hát trèo Việt Nam.
Khởi nguồn từ sự ra đời của tổ trèo trong Đoàn Văn công Nhân dân Trung ương năm 1951 tại chiến khu Việt Bắc.
Sau 65 năm trưởng thành và phát triển, Nhà hát Chèo Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu.
Về mọi mặt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ phục vụ công cuộc giải phóng dân tộc, xây dựng đất nước.
Cũng như sưu tầm, bảo tồn các tác phẩm trèo cổ, đào tạo và nghiên cứu phát triển trèo trong thời đại mới.
Tuần qua, họa sĩ người Tày Hoàng A Sáng đã tổ chức triển lãm tranh cá nhân đầu tiên của mình với tên gọi Miền A Sáng.
Buổi triển lãm đã thu hút sự quan tâm của đông đảo các văn nghệ sĩ hoạt động trong lĩnh vực hội họa, văn chương.
Cũng như những người đam mê nghệ thuật.
Bức tranh trong triển lãm Miền A Sáng là kết quả của sự miệt mài cầm cọ kéo dài hơn 15 năm nay của họa sĩ Hoàng A Sáng.
Tranh của anh tại triển lãm đa dạng về đề tài như Dưới trăng, Ngủ, Mẹ và bé, Xuống chợ, Nhìn.
Tranh của Hoàng Á Sáng thể hiện được nét trong sáng, hồn nhiên, chân chất của đồng bào dân tộc thiểu số vùng cao.
Sự thiêng liêng bí ẩn của cõi Phật. Tất cả hòa quyện thành một miền nghệ thuật rất riêng và độc đáo.
Tuần qua, Nhà hát Tuổi Trẻ và đoàn kịch Jigum đã hợp tác sản xuất vở kịch song ngữ Mùa hè năm ấy.
Sau khi công diễn, vở kịch đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của đông đảo khán giả.
Mùa hè năm ấy mang đến cho khán giả câu chuyện của con gái và mẹ mà chúng ta có thể gặp trong cuộc sống.
Hai mẹ con vốn yêu thương nhau nhưng không biết từ khi nào họ không thể chia sẻ với nhau những tâm tư suy nghĩ.
Tuy họ nói chuyện với nhau nhưng lại không thể hiểu nhau, hay chính xác hơn là tránh né vì sợ phải hiểu.
Chuyển thể từ tiếng Hàn, thế nhưng những nội dung xung đột trong câu chuyện lại rất gần gũi với mỗi khán giả Việt Nam.
Mối quan hệ trong cái vở kịch này, mối quan hệ mẹ con, nhưng nó đã để lại một cái vết sẹo rất là lớn trong cái mối quan hệ đấy.
Ngay từ lúc cô bé kia còn rất ít tuổi, bắt đầu nhận thấy cái vai trò của người mẹ và đánh giá được vai trò những bậc sinh thành ra mình.
Thì cô ta lập tức có những phản ứng mà sau này đến mãi lớn lên rồi, khi cô ta có con rồi, cô ta cũng không giải mã được.
Tận đến khi mà cô ta bị bệnh, bị tổn thương thì cái sự xích lại gần nhau nó mới thực sự hiện hữu.
Thì đấy, để nói rằng là mối quan hệ gia đình cho dù thế nào chăng nữa, cái sự tôn trọng lẫn nhau, sự thấu hiểu lẫn nhau và sự có thể nói và chia sẻ được với nhau, cái đấy rất là quan trọng.
Thì vở kịch này thức tỉnh cái điều đó.
Câu chuyện giản dị của một gia đình lại trở thành câu chuyện của không ít gia đình về tình mẫu tử, về mối liên hệ tâm linh giữa những người đã khuất và những người đang sống.
Về tình yêu thương giúp con người vượt qua nỗi sợ hãi và cảnh báo về nhịp sống quá nhanh mà mỗi gia đình đang trải qua trong cuộc sống hiện đại.
Đây là một vở kịch về gia đình, cho nên khi chúng tôi tiếp cận, chúng tôi diễn thì chúng tôi cũng sẽ rất gần, thấy rất gần cho dù mới đầu.
Thì ngôn ngữ chúng ta chưa hiểu lắm, kể cả khi các bạn xem cũng thấy thế.
Chúng ta không hiểu ngôn ngữ hết, nhưng mà khi diễn chúng ta vẫn hiểu, bởi vì đấy là một cái kịch tâm lý và những cái tâm lý đời thường của một con người.
Ai cũng xử sự như thế, phản ứng như thế và có những chia sẻ như thế thì tự nhiên cảm thấy rất gần và nó sẽ rất dễ diễn cho bất kể một người nước nào.
Kịch nói song ngữ là thể loại kịch được viết và biểu diễn dưới dạng song ngữ, xuất hiện do sự giao thoa giữa các ngôn ngữ khác nhau.
Được giới thiệu bằng cả hai phiên bản tiếng Hàn và tiếng Việt.
Vở kịch giúp công chúng Việt Nam thấu hiểu hơn những diễn biến tâm lý có phần phức tạp của từng nhân vật.
Đồng thời cũng mở ra cơ hội giao lưu, học hỏi giữa hai nền văn hóa khác nhau.
Mỗi một sân khấu nào nó có một cái truyền thống riêng của nó.
Thì ở bên Hàn Quốc thì người ta có khác mình một chút là họ diễn theo kiểu đời thường.
Theo kiểu nó cũng giống như điện ảnh của Hàn Quốc ấy, nó rất là sinh hoạt đời thường. Một.
Xã hội thu nhỏ trong một gia đình, còn với mình thì dù sao nó vẫn cũng có một cái.
Nó vẫn là khuôn khổ, nó theo khuôn mẫu một chút và nó có là cái sân khấu.
Nhưng mà khi chúng tôi làm quen và giao lưu và học tiếp cận cái sân khấu cùng với các bạn Hàn Quốc.
Thì năm nay là năm thứ hai rồi, thì chúng tôi cũng đã hiểu được một chút phong cách của Hàn Quốc.
Trung tâm sáng tác kịch Jigum cùng nhà hát Tuổi trẻ hy vọng.
Đây sẽ là bước đà thúc đẩy sự giao lưu, hợp tác văn hóa giữa hai nước.
Qua đó trở thành cầu nối cho sự phát triển bền vững của mối giao lưu văn hóa nghệ thuật giữa hai nước Việt Hàn.
Liên hoan phim quốc tế Hà Nội Hanif đã có những bước tiến mạnh cả về lượng và chất.
Với khẩu hiệu điện ảnh hội nhập và phát triển bền vững.
Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ tư 2016 có số lượng phim tham dự lớn nhất từ trước đến nay.
Đồng thời với nhiều điểm mới trong tổ chức.
Liên hoan phim đã thực sự trở thành ngày hội của những người làm điện ảnh.
Cũng như khán giả yêu mến bộ môn nghệ thuật thứ bảy.
Theo đề án của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần 4 diễn ra từ ngày 1 đến mùng 5 tháng 11 năm 2016.
Là cơ hội để vinh danh các tác phẩm điện ảnh xuất sắc.
Có giá trị nghệ thuật cao, giàu tính nhân văn, sáng tạo, khuyến khích những tài năng mới của điện ảnh.
Đồng thời cũng phát huy tinh thần thân ái hợp tác giữa các nhà làm phim.
Đại biểu, vì sự phát triển của điện ảnh.
Cũng như giới thiệu các tác phẩm đặc sắc của các nền điện ảnh trên thế giới.
Năm nay, người hâm mộ điện ảnh nước nhà đã chứng kiến bước tiến đáng kể của Liên hoan phim.
Khi quy tụ sự tham gia của khoảng 1.200 đại biểu và khách mời trong nước và quốc tế.
Với hơn 550 bộ phim đăng ký tham dự.
Trong đó có 300 phim dài và trên 200 phim ngắn từ hơn 40 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Về số lượng phim thì phát triển theo từng năm.
Rồi về phạm vi các nước và vùng lãnh thổ tham dự thì cũng phát triển theo từng năm.
Và đặc biệt là năm nay thì có một cái điểm mà ban tổ chức rất là cố gắng.
Tức là mở rộng cái hạng mục phim dự thi ra toàn cầu, toàn thế giới.
Chứ không giới hạn ở trong khu vực châu Á Thái Bình Dương như là ba kỳ tổ chức trước đây.
Đặc biệt, bộ phim chiếu khai mạc Liên hoan phim quốc tế Hà Nội 2016 là Ai?
Daniel Blake của đạo diễn Anh Ken Loach đã đoạt giải Cành Cọ Vàng 2016 tại Cannes.
Được biết, bộ phim mới ra mắt tại Anh hôm 21 tháng 10 và sẽ công chiếu tại Mỹ từ mùng 6 tháng 1 năm 2000.
Sự có mặt của một bộ phim vừa giành giải Cành Cọ Vàng trong chùm phim toàn cảnh thế giới.
Cho thấy ban tổ chức Liên hoan phim đã quyết tâm đưa Hanif trở thành một liên hoan phim thực sự có tiếng vang. Could lose everything. Well, I'm not going to give up. When you lose your self-respect, you're done for. Trước khi đến thì em đã nghe được cái tên bộ phim này, chiến thắng giải Cành Cọ Vàng, và cũng là một bộ phim mà cũng rất, rất lâu nữa thì mới được chiếu ở trên công chúng, và em thấy thì đấy là một nỗ lực rất là lớn của ban tổ chức. Cùng với hạng mục phim dự thi, phim dài, phim ngắn được tuyển chọn từ các nền điện ảnh trên thế giới, còn có các chương trình phim đặc sắc như Toàn cảnh điện ảnh thế giới, Tiêu điểm điện ảnh Ấn Độ, chương trình phim chọn lọc Italia, chùm phim ASEAN, chương trình phim Việt Nam đương đại. Điện ảnh Việt Nam có khoảng 2 phim dài, phim truyện, 10 phim ngắn, phim truyện ngắn, tài liệu, hoạt hình dự thi. 17 bộ phim ở các thể loại được tuyển chọn để chiếu trong các chương trình toàn cảnh điện ảnh thế giới, phim Việt Nam đương đại.
Trợ dự án làm phim trong khuôn khổ liên hoan phim cũng là một nỗ lực của Cục Điện ảnh.
Nhằm tạo chiếc cầu nối cho các tác phẩm điện ảnh.
Đến với chợ dự án, các ứng viên đều mong muốn tìm kiếm đầu tư, hợp tác và sáng tạo nghệ thuật.
Dự án xuất sắc nhất trong chợ dự án sẽ được lựa chọn để tham dự những sự kiện điện ảnh quốc tế lớn.
như Liên hoan phim quốc tế Hồng Kông, chợ dự án Liên hoan phim Cannes, Liên hoan phim Berlin. Thì đây nó là cơ hội của chúng ta và đấy là một cái đường ra, một cái lối ra cho các bạn, các nhà làm phim trẻ. Thế ngoài ra thì ở đây ngoài cái việc đưa phim đến dự thi thì cũng có rất nhiều các cái nhà sản xuất, các đạo diễn nước ngoài, các cái nhà đầu tư của nước này ta quan tâm đến thị trường Việt Nam, thì các bạn cũng hoàn toàn có thể là tiếp cận trực tiếp với những cái nhà sản xuất đó. Điểm nhấn.
Cố gắng mời những các người nổi tiếng để dự các cái sự kiện của chúng ta thì nó làm cái sự kiện chúng ta được quốc tế người ta quan tâm hơn. Có thể nói, những thành công mà Liên hoan phim Hà Nội 2016 mang lại sẽ mở ra cơ hội mở rộng.

mặc dù tuổi đời còn rất trẻ thôi
nhưng mà cũng phải nói là những nhà tổ chức

Hoan phim như này mặc dù tuổi đời còn rất trẻ thôi nhưng mà cũng phải nói rằng là những nhà tổ chức họ đã mang được rất là nhiều phim hay về, như năm nay có cũng rất là nhiều phim mà.
Mình đánh giá là nếu như không có cái sự kiện này.
Thì chắc chắn là công chúng yêu điện ảnh.
Những người làm phim sẽ không thể tiếp cận được với những cái bộ phim đấy.
Ở rạp chiếu.
Nghĩa là một cách chính thức đấy.
Chứ không phải là qua những cái băng đĩa.
Hoặc là xem lậu chẳng hạn.
Thì đây là một cái sự kiện.
Mà họ thực sự là một cái sự kiện điện ảnh.
Mà những người yêu điện ảnh trông đợi.
Và thực sự là cần thiết.
Bởi vì nó không chỉ là mang phim đến cho khán giả.
Mà nó còn là để chứng tỏ.
Và để nâng cao hơn nữa cái vị thế của điện ảnh Việt Nam.
Ít nhất là.
Mới đầu thì chúng ta có thể là không có nhiều uy tín.
Chúng ta có thể là đang học hỏi thôi.
Nhưng mà rõ ràng là ngày càng nhiều chúng ta có thể mang được nhiều phim hay về.
Chúng ta có thể mời được nhiều nhân vật.
Có tiếng tăm trong làng điện ảnh quốc tế đến.
Thì điều đó nó khiến cho cái nền điện ảnh của Việt Nam.
Nhiều người biết đến hơn. Những hình ảnh ấn tượng của Liên hoan phim Hà Nội 2000.
Đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này.
Mọi ý kiến đóng góp của quý vị xin gọi về số điện thoại.
Hoặc gửi về hòm thư điện tử.
Phòng văn hóa.